Với phóng viên báo Kinh tế và Đô thị, nhiều đại biểu Quốc hội cũng bày tỏ sự sốt ruột khi mà kết quả tinh giản biên chế còn quá khiêm tốn so với mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đại biểu Ngọ Duy Hiểu đoàn Hà Nội nói, ai cũng thấy chủ trương nghị quyết thì nhiều nhưng kết quả vẫn còn xa với mong muốn.
Thậm chí có ý kiến cho rằng càng giảm biên chế thì biên chế càng tăng.
Nguyên nhân do nhận thức của một số cấp ủy chính quyền và đoàn thể về chủ trương tinh gọn bộ máy, giảm biên chế còn chưa đầy đủ toàn diện.
Nhiều người đứng đầu chưa thực sự gương mẫu, quyết tâm chính trị chưa cao, dẫn đến việc tổ chức thực hiện việc sắp xếp bộ máy tinh giản biên chế thiếu đồng bộ quyết liệt, vẫn còn tình trạng nể nang, né tránh, ngại va chạm, lợi ích cục bộ.
Báo An ninh Thủ đô số ra sáng ngày hôm nay cho biết, từ nay tới cuối năm, các sở ngành, quận, huyện của thành phố Hà Nội sẽ phải xử lý dứt điểm hơn 200 vụ vi phạm trật tự xây dựng đã kéo dài từ nhiều năm nay.
Chủ tịch UBND thành phố Nguyễn Đức Trung yêu cầu các đơn vị phải nêu rõ phương án, tiến độ, thời gian xử lý triệt để các trường hợp. Chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 năm 2017 phải xử lý dứt điểm các vi phạm nêu trên.
Chủ tịch UBND quận, huyện, thị xã phải tiếp tục chỉ đạo UBND các phường, xã, thị trấn nơi có công trình vi phạm phối hợp với đội thanh tra xây dựng địa bàn và các phòng chuyên môn tập trung xây dựng kế hoạch chi tiết và tổ chức thực hiện kế hoạch xử lý triệt để các vi phạm còn tồn tại.

chủ tịch ubnd quận huyện thị xã phải tiếp tục chỉ đạo ubnd các vườn phối hợp với đội thanh tra xây dựng kế hoạch chi tiết